Tối nay có thêm 102 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 305 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh chiếm nhiều nhất với 161 ca. Hôm nay cũng là ngày có 190 bệnh nhân khỏi bệnh. 305.
Ca mắc mới bao gồm 23 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 282 ca ghi nhận trong nước.
Tại tp hcm 161 ca, Bình Dương 30 ca, Bắc Giang 22 ca, Long An 22 ca, Tiền Giang 8 ca.
Bắc Ninh 6 ca, Nghệ An 6 ca, Bình Thuận 5 ca, Đà Nẵng 5 ca, Hải Phòng 3 ca, Hưng Yên 3 ca.
Gia Lai 2 ca, Quảng Ninh 2 ca, Phú Yên 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Khánh Hòa 1 ca, Lạng Sơn 1 ca và Thái Bình 1 ca.
Đó, 251 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 19 h ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 12.788 ca ghi nhận trong nước và 1.749.